thông tin về hoạt động giao nhận công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân năm hai nghìn hai mươi ba tại công an một số địa phương

Ban tổ chức đã công bố quyết định chỉ tiêu giao quân, tiếp nhận, phong cấp bậc hàm và cử đi huấn luyện đối với 180 các chiến sĩ mới thuộc Công an tỉnh Thái Nguyên.
Và bàn giao 105 chiến sĩ thuộc chỉ tiêu của các đơn vị Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Cục An ninh điều tra, Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng thuộc Bộ Công an.
Năm nay toàn tỉnh Lạng Sơn có 210 thanh niên tham gia nghĩa vụ công an nhân dân.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức phối hợp bàn giao tân binh nghĩa vụ Công an Nhân dân cho Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động Bộ Công an.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Bắc K02 Bộ Công an để huấn luyện theo quy định.
Hội đồng tuyển chọn công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân của Công an tỉnh Ninh Bình đã tuyển chọn được 221 công dân đủ tiêu chuẩn.
Trong đó có 120 tân binh thực hiện nghĩa vụ tại Công an tỉnh Ninh Bình và 101 tân binh thực hiện nghĩa vụ tại các đơn vị của Bộ Công an.
Tại buổi lễ, Công an tỉnh Ninh Bình đã tiến hành giao quân cho các đơn vị nhận quân huấn luyện theo quy định.
Tại Công an Quảng Trị, lễ giao nhận công dân nhập ngũ thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm 2023.
Vừa diễn ra sáng nay, 298 công dân được tuyển chọn đều đảm bảo các yêu cầu về sức khỏe, trình độ học vấn, phẩm chất đạo đức, chính trị và các yêu cầu của lực lượng công an.
Trong đó có 71 công dân có trình độ đại học, cao đẳng và trung cấp, 22 chiến sĩ là đảng viên.
Sau lễ giao nhận quân, có 61 chiến sĩ được tham gia phục vụ có thời hạn tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Chiến sĩ được tham gia phục vụ tại Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng và 197 chiến sĩ phục vụ tại Công an tỉnh Quảng Trị.
Thưa quý vị, khi xuân mới ngập tràn trên mọi miền quê hương đất nước, cũng là lúc những chàng trai trúng tuyển nghĩa vụ công an năm 2023 lại háo hức chờ ngày lên đường nhập ngũ.
Tổ quốc gọi, thanh niên sẵn sàng, tinh thần ấy lại bừng sáng trong mùa xuân mới.
Tạm gác lại những dự định riêng, nhiều thanh niên của tỉnh Tuyên Quang.
Đã viết đơn tình nguyện nhập ngũ, thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Mỗi người một suy nghĩ riêng nhưng đều có chung mong ước được thể hiện trách nhiệm, nghĩa vụ tuổi trẻ với nhiệm vụ thiêng liêng bảo vệ Tổ quốc, giữ gìn cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Những ngày đầu xuân mới, trong căn nhà nhỏ của gia đình em Triệu Văn Cương ở thôn 1 Thuốc Thượng, xã Tân Thành, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang, ấm áp hơn bởi Cương vừa nhận được quyết định nhập ngũ, tham gia thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân.
Trước ngày lên đường nhập ngũ, Cường tận dụng thời gian ít ỏi để giúp đỡ bố mẹ một số việc nhà để yên tâm lên đường làm nhiệm vụ.
là con trai lớn nhất trong gia đình có hai anh em cương xác định lên đường làm nhiệm vụ bảo vệ
Cường xác định lên đường làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc là trách nhiệm, nghĩa vụ thiêng liêng nên đã viết đơn tình nguyện nhập ngũ năm nay.
Đối với bản thân em cũng cảm thấy rất là vinh dự và đây cũng là một niềm như kiểu tự hào, vinh dự để đi bảo vệ Tổ quốc.
Vào trong môi trường huấn luyện thì em cũng luôn luôn luôn phấn đấu hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao.
Cao.
Quyết định tham gia nghĩa vụ công an nhân dân, mỗi người có một điều kiện, hoàn cảnh khác nhau.
Nhưng các thanh niên đều chuẩn bị cho mình tâm thế quyết tâm, sẵn sàng lên đường nhập ngũ.
Ngay sau khi tốt nghiệp Đại học Luật Hà Nội tháng 8 năm 2022, em Nguyễn Văn Hoàng, thôn Làng Báu, xã Minh Khương, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Đã viết đơn tình nguyện nhập ngũ, tham gia thực hiện nghĩa vụ trong công an nhân dân.
Điều đặc biệt hơn cả là trong số 35 thanh niên được gọi nhập ngũ năm nay.
Hoàng là người duy nhất đã được đứng trong hàng ngũ của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Với Hoàng, mong muốn được rèn luyện bản thân, cứng rắn, chững chạc hơn trong môi trường quân ngũ.
Cùng với lý tưởng hoài bão của tuổi trẻ đã thôi thúc Hoàng đăng ký tham gia nghĩa vụ công an nhân dân năm 2000.
với hoàng mong muốn được giải luyện bản thân cứng rắn chững chạc hơn trong môi trường quân ngũ

thực hiện nhiệm vụ tuyển quân năm hai nghìn hai mươi ba công an tỉnh tuyên quang đã thực hiện tốt các bước trong tuyển chọn công dân nhập ngũ
An nhân dân năm 2023. Thực hiện nhiệm vụ tuyển quân năm 2023, Công an tỉnh Tuyên Quang đã thực hiện tốt các bước trong tuyển chọn công dân nhập ngũ. Ngay sau.
Khi có kết quả khám tuyển của Hội đồng Nghĩa vụ quân sự cơ sở, Công an tỉnh đã tham mưu bảo đảm đúng nguyên tắc tuyển người nào chắc người nấy.
Đồng thời tham mưu cho Hội đồng Nghĩa vụ quân sự cấp tỉnh chỉ đạo quán triệt, triển khai đến Hội đồng Nghĩa vụ quân sự cấp huyện, cấp phường, xã, thị trấn.
Quản lý chặt chẽ, kịp thời đối với thanh niên để chuẩn bị sẵn sàng lên đường nhập ngũ, thực hiện lý tưởng cao đẹp của người thanh niên với Tổ quốc.

An Hà Nam tham gia hiến máu tình nguyện. Với anh, hiến máu cứu người không chỉ là hưởng ứng phong trào tình nguyện do Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân tỉnh và Công an tỉnh Hà Nam phát động.
Mà còn thể hiện tinh thần trách nhiệm của người chiến sĩ công an nhân dân đối với cộng đồng xã hội, giúp đỡ, sẻ chia khó khăn và tiếp thêm nguồn sống cho những người bệnh thiếu may mắn.